Chị H, một công dân cư trú tại tổ 4, khu phố 6, phường Hoành Bồ, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh. Chị H là chủ một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn.
Theo thông tin chị Hát cung cấp, vào khoảng 9 giờ 45 phút sáng ngày 13 tháng 8 năm 2023.
Trong khi chị đang trông cửa hàng thì có một thanh niên mặc đồ đen đi xe máy ghé vào quán.
Nhờ chị chuyển giúp 2.800.000 đồng vào tài khoản.
Số tiền mà thanh niên này đưa cho chị gồm nhiều mệnh giá khác nhau.
Trong đó có hai tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng là tiền giả. Em đếm thì là những cái đồng tiền kia thì các bạn ấy trộn vào ấy, thì em đếm thì nó rát.
không trả lại tiền cho em
Sau khi cố gắng liên lạc với nam thanh niên kể trên không được.
Chị Hát chụp ảnh và đăng hai tờ tiền giả trên group Hoành Bồ 24 giờ để người dân cảnh giác.
Từ những thông tin do bị hại cung cấp.
Cơ quan an ninh điều tra đã nhanh chóng tìm ra hai thanh niên sử dụng tiền giả.
Tráo đổi lấy tiền thật là Nguyễn Xuân Thiệp và Phan Mạnh Hùng.
Cùng sinh năm 2005, trú tại phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là hai học sinh vừa tốt nghiệp trung học phổ thông và đang chờ kết quả trúng tuyển để nộp vào đại học.
Cơ quan điều tra cũng đã thu được 5 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng.
Mà các đối tượng này cất giữ và làm rõ đường đi của những đồng tiền giả này.
Em này đã đặt mua qua mạng thì các đối tượng ở trên mạng đã giao cho các shipper.
Hẹn hai em đấy là đến Bắc Ninh để nhận cái tiền giả.
Khi mà đặt tiền, hai em đã phải chuyển cho các đối tượng 2 triệu đồng để mua được 7 triệu tiền giả. Thế từ cái shipper ở Bắc Ninh.
Với một cái cường độ làm việc của ban chuyên án là phải nhanh chóng.
Chúng tôi cũng đã quán triệt rất là kỹ để tập trung là nhiều cái lực lượng.
Không phải chỉ riêng là cơ quan an ninh điều tra mà kể cả là sử dụng tổng lực một số cái.
Đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh để tập trung là chia ra nhiều tổ công tác để đồng loạt.
Khi mà phát lệnh là phá án thì phải là xử lý một cách đồng loạt.
Để mà chúng ta bắt giữ và khám xét và thu giữ được những cái chứng cứ trong cái đường dây này.